Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác của Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc.
Đã đến thăm và làm việc tại xã Ayun, huyện Mang Yang, tỉnh Gia Lai về tình hình chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Thăm và làm việc tại trạm y tế xã Ayun, đồng chí Tòng Thị Phóng và đoàn công tác đã đánh giá cao công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt là bà mẹ và trẻ em tại địa phương.
Đến thăm gia đình anh Prớp ở làng Con Brung, xã Ayun, huyện Mang Yang có con nhỏ bị bại liệt.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe và động viên gia đình vươn lên trong cuộc sống.
Đồng chí đề nghị địa phương quan tâm đến các vấn đề như chăm sóc sức khỏe tại cộng đồng, vận động nuôi con bằng sữa mẹ, tăng cường luân chuyển bác sĩ về cơ sở.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã tặng quà cho 20 học sinh dân tộc thiểu số vượt khó học giỏi của xã.